Việt Nam đã có 19.342 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Hơn 4,6 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm chủng trên cả nước.
Sáng ngày 26 tháng 7, Việt Nam có thêm 2.708 ca mắc.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.714 ca.
Trước diễn biến khó lường của dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm.
Chủ tịch Ubnd tp Nguyễn Thành Phong cho biết.
Từ tối nay ngày 26 tháng 7, người dân thành phố sẽ không ra đường từ 18 h đến 6 h sáng hôm sau.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng, trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cũng nhấn mạnh.
Việc đó không đồng nghĩa với việc giới nghiêm, người dân không nên hiểu nhầm quy định này.
Thành phố mong người dân chia sẻ, hợp tác với chính quyền thành phố để công tác chống dịch đạt hiệu quả nhất.
Vừa qua tại Hải Dương, lực lượng công an bất ngờ đột kích quán karaoke.
Bad Boy ở thôn Lương Phúc, xã Hùng Thắng, huyện Bình Giang.
Phát hiện 48 đối tượng nam nữ tụ tập sử dụng trái phép ma túy.
Tại chỗ, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đĩa xứ, ống hút, bật lửa, thẻ cào, vỏ túi ni lông.
Hai bình nén khí và nhiều bóng cười.
Qua test nhanh phát hiện 43 trên 48 trường hợp dương tính với ma túy.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệu tập và làm việc để xử lý hai trường hợp đăng tải danh sách.
Những người liên quan đến dịch Covid-19 lên mạng xã hội.
Hai thanh niên trú ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hai người này đã chia sẻ lên mạng xã hội danh sách những người mắc covid mười chín.
Và danh sách những người F1, F2 ở Đắk Lắk.
Việc đăng tải những thông tin hình ảnh liên quan đến dịch covid mười chín.
Khi chưa được các cơ quan chức năng kiểm chứng và đăng công khai danh tính.
Thông tin cá nhân của những người bị nhiễm covid mười chín.
Liên quan lên mạng xã hội là hành vi vi phạm pháp luật.
Sau khi được cơ quan công an giải thích, hai người này đã nhận ra hành vi vi phạm của mình.
Gỡ bỏ bài đăng những thông tin trên và viết cam kết không tái phạm lần sau.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk củng cố hồ sơ để xử phạt hành chính hai trường hợp trên theo quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết bắt đầu từ hôm nay 26 tháng 7.
Người dân không ra đường sau 18 giờ.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng.
Trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch.
Hiện nay tình hình diễn biến Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh khó lường.
Có nguyên nhân từ việc không thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Từ chính một bộ phận người dân. Việc kiểm soát của cơ quan chức năng ngoài chặt trong lỏng hiện nay.
Ở một số địa bàn đang diễn ra việc tiếp xúc giao lưu với nhau.
Thậm chí nhiều người đi đường dù thành phố đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Vì vậy nếu người dân còn ra đường thì dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Cho nên người dân đặt mệnh lệnh cho chính mình phải thực hiện nghiêm việc người cách người, nhà cách nhà.
Bắt đầu từ tối nay 26 tháng 7, người dân không ra đường sau 18 giờ.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng, trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối.
Để phòng chống dịch và đảm bảo giãn cách xã hội, hạn chế việc đi lại của người dân.
Đồng thời thành phố cũng lưu ý lực lượng shipper phải thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ được hoạt động trên địa bàn quận huyện thành phố Thủ Đức nếu có thẻ đeo.
Có dấu hiệu nhận diện, thể hiện thông tin cá nhân cho thấy thuộc diện được phép hoạt động.
Công ty phải đăng ký danh sách shipper và địa bàn hoạt động cho Sở Công Thương và Sở Giao thông Vận tải.
Các đơn vị không quản lý bằng ứng dụng công nghệ phải đăng ký xác nhận cấp thẻ cho từng shipper.
Tại các xã, phường, thị trấn. Phạm vi hoạt động của những người này cũng chỉ trong địa bàn quận huyện cụ thể.
Chiến lược phòng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh hiện nay đã được điều chỉnh so với trước đây.
Từ truy vết sang điều trị, tập trung mọi nguồn lực tổ chức theo phương án 3 tầng 5 lớp.
Nhằm huy động mọi nguồn lực cùng tham gia chống dịch với mục tiêu giảm tối đa thương vong.
Trong thời gian qua, có tình trạng khi người dân có nhu cầu trợ giúp y tế.
Thì một số cơ sở y tế đã đáp ứng không kịp thời.
Nguyên nhân là một mặt do quá tải lực lượng y tế tiếp nhận ở bệnh viện tuyến quận huyện hay tuyến cao hơn.
Một mặt do cơ chế điều phối điều trị.
Để giải quyết vướng mắt này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố đã phân tầng điều trị.
Theo cơ chế 3 tầng 5 lớp, chuẩn bị theo tầng về các mặt cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương thức.
Cơ chế phối hợp với sự huy động của nguồn lực tham gia.
để giải quyết vướng mắt này ban chí đạo phòng chống dịch tp hcm đã phân tầng điều trị theo tầng về các mặt cơ sở vật chất trang thiết bị phương thức

Bây giờ chuyển sang một số bệnh viện là chuyển sang cái chức năng tăng cường cái chức năng điều trị.
Và nâng cấp trang bị bổ sung nguồn nhân lực để trở thành cái bệnh viện điều trị.
Và đồng thời thì làm tốt hơn cái điều phối.
Điều phối ở đây là nắm cho được cái năng lực của từng bệnh viện.
Rồi thiết kế một cái hệ thống để có thể ráp từ cái nhu cầu cho đến cái khả năng đáp ứng.
Thành phố thì có cái đặc thù của mình nên trước giờ chia thành 5 tầng.
Thì có thể là để cho nó đồng bộ hóa với trung ương.
Chúng tôi cũng có thể là.
Là.
Có một cái hình thức cho nó đồng bộ là 3 tầng 5 lớp gì đấy.
Nhưng ở từng tầng từng lớp này thì nó có được những địa chỉ nguồn lực rất cụ thể.
Và cái cơ chế phương thức triển khai.
Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh đang có 15 nhân sự y tế đang tham gia phòng chống dịch.
Trong đó có 4 nhân viên y tế được điều động từ lực lượng trung ương.
Trước tình hình dịch đang diễn biến căng thẳng trên cả nước, thành phố Hồ Chí Minh xác định.
Thời gian tới sẽ phải tự chủ nguồn lực y tế, kêu gọi nhân viên y tế tư nhân.
Và đội ngũ y bác sĩ đã về hưu tham gia cùng chính quyền trong cuộc chiến với virus SARS-CoV-2.
Chúng ta sẽ có gần 50.000 giường điều trị F0 ở 22 cái quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Nhu cầu bác sĩ là phải 1.000 bác sĩ và 2.000 điều dưỡng để đáp ứng được cho nhu cầu này.
Ngoài ra thì thành phố Hồ Chí Minh đã mở ra một cái nhánh của tổng đài.

Huy động các chuyên gia y tế tham gia vào trong cái việc tư vấn.
Sức khỏe cho người dân.
Tình hình hiện nay thì dịch cũng diễn ra ở rất nhiều địa phương.
Và có nhiều địa phương khác người ta còn khó khăn hơn ở thành phố chúng ta.
Cho nên Trung ương cũng hãy dành cái sự ưu tiên về nguồn nhân lực, các nguồn lực khác để giúp các địa phương khác.
Cho nên chúng ta tiếp nhận một phần cái sự giúp đỡ của Trung ương.
Nhưng thành phố cũng với tinh thần là chúng ta phải thực hiện năm tại chỗ.
Chúng ta rà soát kỹ, huy động tối đa tất cả nguồn lực của thành phố.
Và làm sao tổ chức cho khoa học, điều phối cho khoa học để chúng ta phát huy lực lượng này.
Đến một lúc rồi thì chúng ta cũng phải tự bằng lực lượng của mình.
Bằng những cái khả năng của mình để chúng ta giải quyết vấn đề của mình.
Với phương án tổ chức cách ly điều trị f tại nhà.
Tp hcm xem đây là giải pháp nhằm giảm tải cho khối điều trị, tập trung vào điều trị bệnh nhân nặng.
Theo thống kê, 70-80% người nhiễm virus SARS-CoV-2 chống Delta không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Nếu cách ly tại nhà đúng cách, được chăm sóc dinh dưỡng.
Chế độ thể dục phù hợp thì có thể tự điều trị tại nhà.
Và chỉ đến cơ sở y tế khi xảy ra tình huống cấp bách.
Điều này sẽ giúp tâm lý người bệnh thoải mái hơn và giảm đi áp lực cho khối điều trị.
Tỉnh Đồng Nai đã bước vào 7 ngày tiếp theo thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Trước số lây nhiễm Covid-19 vẫn gia tăng, lại có địa bàn giáp ranh với tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành y tế cùng với lực lượng công an đang thực hiện các biện pháp mạnh hơn để kiểm soát dịch bệnh.
Ngày 25 tháng 7, tỉnh Đồng Nai tổ chức lấy mẫu trên diện rộng toàn địa bàn.
Ghi nhận tại thành phố Biên Hòa có khoảng 120 tình nguyện viên.
Nhân viên y tế và lực lượng quân đội tham gia đợt lấy mẫu tầm soát. Em đã được làm việc này được gần một tháng rồi. Gần một tháng không chưa được về. Em trước em đợt một em đi ở Gia.
Trưởng được giao cho lực lượng cảnh sát giao thông. Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, ngày hôm nay 26 tháng 7, công ty sẽ tổ chức vận chuyển miễn phí cho đoàn cán bộ y tế gồm 30 y bác sĩ từ Hà Tĩnh vào Bình Dương tham gia chống dịch.
Đoàn tàu lập riêng để chở hơn 700 hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh trở về Hà Tĩnh theo đề nghị của tỉnh Hà Tĩnh, xuất phát từ ga Sài Gòn vào tối ngày 24 tháng 7 sẽ về đến ga Yên Trung vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 7.
Sau khi trả khách, đoàn tàu sẽ được vệ sinh khử khuẩn và đón đoàn cán bộ y tế Hà Tĩnh đến Bình Dương.
Đây là đoàn cán bộ y tế đầu tiên mà ngành đường sắt nhận vận chuyển miễn phí để vào hỗ trợ các tỉnh miền Nam chống dịch.
Không chỉ với đoàn cán bộ y tế Hà Tĩnh, bất cứ địa phương nào có đoàn y bác sĩ được cử vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam tham gia hỗ trợ chống dịch, ngành đường sắt đều nhận vận chuyển miễn phí.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn.
Khẩn gửi Cục Y tế Giao thông Vận tải về hỗ trợ địa phương thực hiện xét nghiệm COVID-19 cho người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải đồng ý với đề xuất tổ chức xét nghiệm lưu động cho các tài xế tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương khác.
Bộ Giao thông Vận tải giao cho Cục Y tế Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với Sở Y tế, Sở Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo Bệnh viện Giao thông Vận tải Tp Hcm, Bệnh viện Giao thông Vận tải khu vực khác phối hợp cùng Hiệp hội Vận tải hàng hóa địa phương.
Đơn vị vận tải tổ chức triển khai thực hiện xét nghiệm lưu động cho người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Quá trình tổ chức thực hiện, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải đảm bảo các quy định của Bộ Y tế về thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Cấp giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS cov 2, trong đó cần có phương án xử lý đối với trường hợp khi xét nghiệm phát hiện kết quả dương tính của người điều khiển phương tiện.
Thưa quý vị, trước diễn biến tình hình dịch bệnh tại thủ đô đang phức tạp với nhiều khu vực.
Tại nhiều nơi bị phong tỏa, cách ly y tế do có sự xuất hiện của các F0.
Thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị xây dựng phương án đảm bảo nguồn cung nhu yếu phẩm.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân, sẵn sàng ứng phó trước diễn biến phức tạp của dịch covid 19.
Đồng thời hỗ trợ đảm bảo nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân tại các khu vực phong tỏa cách ly y tế.
Điểm phong tỏa cách ly y tế tại phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm.
Sau khi phát hiện 7 trường hợp F0 tại đây, hơn 45 hộ dân với 55 nhân khẩu đã thực hiện nghiêm việc cách ly phòng chống dịch.
Việc cung ứng nhu yếu phẩm, thực phẩm cho người dân khu vực này được các lực lượng liên quan bảo đảm hàng ngày.
Tại địa bàn thì Ủy ban nhân dân phường thì cũng đã tổ chức các cái thành lập các cái tổ cung ứng nhu yếu phẩm.
Từ vòng ngoài đến vòng trong của các khu vực cách ly, phong tỏa.
Ở vòng ngoài thì chúng tôi cũng tổ chức các lực lượng chuyển các nhu yếu phẩm cần thiết cho những người dân vào khu vực bên trong.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch, người dân trong khu vực cách ly phong tỏa sẽ thông báo nhu cầu qua điện thoại.
hoặc ký hiệu ra cho tổ.
Cung ứng. Quá trình nhận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm cũng không có sự tiếp xúc trực tiếp.
Các sản phẩm được chuyển vào hay đưa ra đều được tổ y tế khử khuẩn kỹ càng.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng đến các siêu thị, chợ truyền thống, cửa hàng tiện ích.
Để tuyên truyền vận động và rà soát lại các nguồn hàng để đảm bảo tuyệt đối.
Thứ nhất là đảm bảo thực hiện 5K trong công tác phòng chống dịch.
Thứ hai là đảm bảo về nguồn hàng cung cấp.
Thứ ba là đảm bảo về chất lượng, an toàn vệ sinh thực phẩm cũng như rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện thành phố Hà Nội đã chủ động trong việc cung ứng hàng hóa, bảo đảm các nhu yếu phẩm thực phẩm cho người dân.
Ngay cả với những người dân đang ở tại các khu vực đang thực hiện phong tỏa cách ly y tế.
Theo đó, thành phố bảo đảm dự trữ đầy đủ 17 nhóm hàng thiết yếu.
Đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong các tình huống có thể xảy ra.
Đồng hành cùng với người dân Hà Nội và các bác sĩ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương trong những ngày này.
Là câu chuyện đẹp về tinh thần đoàn kết, tấm lòng sẻ chia xuất phát từ cái tâm cao cả của nhiều người dân.
Suốt từ đầu mùa dịch cho đến nay, căn bếp của trung tâm nấu ăn này luôn đỏ lửa những ngày cuối tuần.
Nó không chỉ phục vụ cho bữa ăn của các khách hàng mà từ lâu đã trở thành nơi gửi gắm sự quan tâm.
Sự sẻ chia của tất cả những nhân viên trung tâm đến với lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Do dịch bệnh Covid-19 nên những đơn đặt hàng từ trung tâm nấu ăn này ít đi, nhưng khu bếp vẫn luôn đỏ lửa.
Bởi cứ mỗi khi dịch bệnh diễn biến phức tạp thì trung tâm Sao Mai lại tổ chức những buổi nấu ăn gửi tặng cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Hôm nay thì đơn vị mình làm hơn 300 suất.
Súp.
Súp gà.
Dành cho các bác sĩ ở Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương. Thì các suất ăn ở đây thì là đều được các bếp trưởng trực tiếp làm.
Anh Trương Công Lệ anh trực tiếp làm.
Thì là với tinh thần là tất cả dồn về vùng dịch thì mọi người hãy chung tay và cố gắng để ủng hộ tinh thần các bác sĩ.
Đều đặn mỗi tuần, anh Trương Công Lệ lại tất bật chuẩn bị cho từng suất ăn mang tới cho các y bác sĩ và những người vô gia cư trên địa bàn Hà Nội.
Ngày hôm nay, phần ăn mà trung tâm anh Lệ chuẩn bị.
Cho các bác sĩ tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương là súp gà kèm bánh mì.
Căn bếp tại phường Nghĩa Đô rộn ràng hơn hẳn.
Bởi không chỉ có anh Lệ mà các nhân viên của cửa hàng cũng cùng chung tay góp sức.
Xuất phát từ một cái việc mà mình cảm thấy rằng là đáng làm cho xã hội lúc này.
Đấy là tất cả mọi người đều chung tay chống dịch.
Nguyên do thứ hai là trong cái mùa dịch bệnh này thì một cái trung tâm dạy nấu ăn và làm dịch vụ ăn uống.
Như bên mình thì cũng phải đóng cửa thôi.
Bởi vì không thể nào phục vụ khách vào trong thời gian này được.
Cho nên là cái cách tốt nhất là chúng mình sẽ cố gắng làm cái gì đấy tốt cho xã hội.
Kinh phí cái đợt mà làm 300 suất ăn cho Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương này.
Thì đầu tiên là mình sẽ phải bỏ một khoản tiền túi là gần như là phải đến 2/3 là quỹ của trung tâm.
Còn 1/3 thì có cái sự đóng góp của các nhà hảo tâm.
Rồi một số cái tổ chức.
Người ta cũng có.
Gửi một ít gạo rồi rau các thứ đến.
Đấy là cái kinh phí có được để làm cho cái suất ăn này.
Hàng tuần, anh Lệ cùng với nhân viên sẽ chuẩn bị khoảng 300 suất ăn miễn phí như thế này.
Rất nhiều gia đình là hơn một tháng nay.
Em chồng mình cũng thế, đang công tác tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương ấy.
Cũng hơn một tháng nay chưa được về nhà.
Nên mình rất mong mọi người được bình an trở về hết mùa dịch.
Cái mong muốn lớn nhất của mình là đầu tiên là phải.
Các bác sĩ phải luôn luôn khỏe mạnh.
Đó, mà họ đã vất vả hàng mấy tháng nay rồi.
Và có những bác sĩ đã nói là 4 5 tháng họ không về nhà được.
Thì mình rất là muốn là các bác sĩ luôn luôn có được cái sức khỏe tốt.
Để có thể là chống dịch được hiệu quả hơn.
Và cũng mong muốn là những cái người mà chẳng may gặp phải cái Covid.
Hoặc là những cái bệnh hiểm nghèo thì cố gắng được bình phục sớm.
Để có thể trở về với gia đình.
Vào trưa ngày 24 tháng 7, Công an xã Lý Văn Lâm kết hợp cùng đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau đã kiểm tra.
Và bắt hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và hung khí gây nguy hiểm.
Tại nhà trọ cho thuê tháng thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Kiểm tra phòng trọ số 6, lực lượng phát hiện ra hai đối tượng gồm Nguyễn Việt Hùng.
Tạm trú địa chỉ trên và Hồ Thái Đức, chú tại thành phố Cà Mau.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ hai túi ni lông bên trong có chứa.
Tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một cân tiểu ly.
Theo lời khai ban đầu, Hùng khai nhận số tang vật trên là ma túy mua về để sử dụng.
Ngoài ra còn phát hiện thêm ba dao tự chế, mã tấu, một gậy, ba khúc.
Hai đối tượng trên đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mặc dù có lệnh cấm dừng hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Thế nhưng quán karaoke Hải Châu.
Ở đường Trần Quang Diệu, tổ 7, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Vẫn tổ chức hoạt động cho nhiều người sử dụng ma túy bay lắc.
Tại quán karaoke Hải Châu, lực lượng công an phường Nghĩa Lộ phát hiện tại một phòng.
Ở tầng 3 có nhóm nam nữ 9 người sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng.
Đang mở nhạc với công suất lớn.
Tại hiện trường và trên người một số đối tượng.
Có một số viên dạng ma túy tổng hợp và một số dụng cụ có liên quan.
Mặc dù trong thời điểm Quảng Ngãi dừng hoạt động dịch vụ karaoke.
Nhưng chủ quán vẫn tổ chức hoạt động để các đối tượng sử dụng ma túy bay lắc trong quán.